Gặp khó khăn trong đại dịch, hàng nghìn người dân đang sinh sống làm việc tại các tỉnh thành phía Nam.
Đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 đã quyết định trở về quê hương.
Nắng nóng, quãng đường dài và điều kiện hạn chế khiến cuộc hồi hương của người dân gặp muôn vàn khó khăn.
Và để chia sẻ với người dân, suốt nhiều ngày qua, lực lượng công an tại các địa phương.
Nơi dòng người đi qua đều có những hành động rất thiết thực.
Cụ thể, trong sáng ngày hôm nay 30 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh.
Đã phối hợp với công an các tỉnh Bình Dương, Bình Phước, Đắk Nông bố trí lực lượng phương tiện chuyên dụng.
Dẫn đường, bảo đảm an toàn cho 400 công nhân làm việc tại Tây Ninh di chuyển về quê Đắk Lắk.
Với tinh thần trách nhiệm cao, cảnh sát giao thông cũng đã tuyên truyền người dân.
Chấp hành nghiêm các quy định về an toàn giao thông, giữ khoảng cách và không dừng dọc đường.
Nhằm hạn chế tối đa việc lây nhiễm dịch khi người dân di chuyển.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh cũng đã.
Tổ chức phân luồng điều tiết giao thông từ xa, đảm bảo phòng chống dịch và an toàn cho người dân.
Và phát tặng miễn phí nước uống trên đường đi.
Trong quá trình di chuyển có xe bị hỏng hóc, cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh.
Đã bố trí xe hỗ trợ trung chuyển.
Đến trưa cùng ngày, cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh đã bản giao đoàn người.
Cho cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước tiếp tục hỗ trợ đoàn để người dân về quê an toàn.